Trong chương trình kiểm tra tình hình phòng dịch tại các khu vực biên giới cửa khẩu.
Ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế, Phó trưởng Ban Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đã có chỉ đạo về các nguyên tắc trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo báo cáo của đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu, đến ngày 8 tháng 2 đã tiếp nhận 22.
Lượt người xuất nhập cảnh. Để đảm bảo an toàn, toàn bộ hành khách sẽ được thực hiện.
Sát khuẩn, kiểm tra thân nhiệt, phân loại y tế và cách ly. Trong thời gian tới, các hoạt động phòng chống dịch.
Tiếp tục phải tuân thủ theo các yêu cầu từ Bộ Y tế và Ban Chỉ đạo Quốc gia.

Kết quả chính xác. Về công tác giám sát thì phải rất sâu sát và đồng bộ, toàn diện. Chứ giám sát mang tính phong trào cho hết trách nhiệm là nguy cơ lây lan cho cộng đồng rất lớn. Và cuối cùng là trong công tác điều trị phải hết sức là tích cực và hiệu quả.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị trong thời gian tới, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Địa phương cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cấp ngành.
Chủ động trong công tác phòng dịch và sẵn sàng ứng phó nếu dịch có gia tăng.
Khi mà cái dịch mới xảy ra thì thời gian đầu thì một số nơi cũng vẫn còn lúng túng, nhưng mà cho đến hiện nay thì chúng tôi đánh giá rằng là các về vấn đề về hậu cần, về vấn đề chuyên môn thì cũng đã được triển khai rất là đồng bộ.
Cũng trong chương trình làm việc, đoàn công tác đã trao 13.000 khẩu trang và 500 bánh xà phòng rửa tay cho các cán bộ, nhân viên tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu và trường quân sự tỉnh.